Còn ở Bắc Trung Bộ chỉ có mưa vài nơi, trời rét với mức nhiệt là 16 đến 25 độ. Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ, thời tiết khá mát mẻ, dao động từ 24 đến 30 độ. Ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ có mưa rào và dông vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng với nhiệt độ tại Tây Nguyên từ 17 đến 29 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng, còn Nam Bộ là từ 22 đến 33 độ.
Trở ra Bắc Bộ, do không khí lạnh tiếp tục suy yếu và lệch đông nên tại đây chỉ có mưa vài nơi, đêm và sáng trời rét, sáng sớm có sương mù nhẹ, ban ngày giảm mây hửng nắng.
Với nhiệt độ tăng lên ngưỡng 15 hai mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Đông Bắc cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy, tầm nhìn xa giảm từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa, sáng sớm có sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 15 đến 24 độ.